Thưa quý vị, trưa nay 28 tháng 4, trong chương trình công tác tại Ninh Thuận, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đi thị sát tìm hiểu tình hình hạn hán, kiểm tra công tác ứng phó khô hạn trên địa bàn tỉnh, khảo sát việc vận hành hệ thống thủy lợi Tân Mỹ, thăm hỏi động viên người dân bị ảnh hưởng bởi hạn.

Ninh Sơn, Bác Ái, Ninh Hải, Thuận Bắc, Thuận Nam. Khả năng xuất hiện tình trạng xâm nhập mặn cục bộ vào sâu trong sông. Hiện dung tích trữ tại 23 hồ chứa trên địa bàn tỉnh chỉ đạt 39,5% so với dung tích thiết kế. Có 2 trên 23 hồ đã hết nước, có 3 trên 23 hồ đã xuống dưới mực nước chết. Sẽ có 4 trên 23 hồ trong thời gian tới sẽ hạ thấp tới mực nước chết.
Từ nay đến tháng 5 năm 2024, nếu trên địa bàn tỉnh không có mưa thì 6 khu vực sẽ thiếu nước sinh hoạt với trên 5.000 hộ.
Trên 17 nhân khẩu. Dự kiến vụ hè thu sẽ sản xuất chỉ đạt trên 75% so với vụ hè thu năm 2023.
Trên công trường dự án hệ thống thủy lợi Tân Mỹ, Thủ tướng đề nghị tỉnh Ninh Thuận tiếp tục.
Quy hoạch lại hệ thống hồ thủy lợi, khai thác liên thông, dẫn nước giữa các hồ để điều tiết sử dụng.
Nước hài hòa, phù hợp, hiệu quả, cố gắng khắc phục vấn đề khô hạn trong năm 2000.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tập trung nguồn lực trọng tâm, trọng điểm vào phát triển các hồ thủy lợi.
Theo Thủ tướng, hệ thống thủy lợi Tân Mỹ có ý nghĩa quan trọng đối với việc đảm bảo nước canh tác.
Sản xuất và sinh hoạt của người dân của tỉnh Ninh Thuận trên diện tích 7.000 hectare và cả phía Nam Khánh Hòa.
Bắc Bình Thuận, nhất là kịp thời ứng phó cao điểm khô hạn trong tháng 5, tháng 6 tới đây.
Thăm hỏi động viên người lao động đang thi công dự án và tìm hiểu tình hình hạn hán đời sống.
Hoạt động canh tác của người dân, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng hiện bà con chủ yếu vẫn sản xuất nhỏ lẻ.
Manh mún tự cung tự cấp, cần đổi mới theo hướng sản xuất lớn, liên kết theo mô hình hợp tác xã.
Xây dựng chuỗi cung ứng, sản xuất về các ngành hàng có lợi thế, ứng dụng khoa học công nghệ.
Chế biến sâu, xây dựng thương hiệu, quy hoạch vùng nguyên liệu.
Huy động sự tham gia của doanh nghiệp để hỗ trợ sản phẩm đầu vào và đầu ra.
Sự tham gia của ngân hàng để hỗ trợ về vốn, từ đó mang lại hiệu quả giá trị cao hơn.
Bà con đề nghị tiếp tục quan tâm đầu tư hệ thống thủy lợi.
Thủ tướng cho rằng nước là vấn đề khó khăn nhất, điểm nghẽn lớn nhất với Ninh Thuận.
Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục quan tâm, tháo gỡ và mong bà con cùng tham gia, góp sức để giải quyết vấn đề này cho Ninh Thuận.